Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu xây dựng công trình cầu Hà Tân thuộc xã Duy Vinh.
Dự án do Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư gần 50 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách trung ương hỗ trợ khắc phục thiên tai và ngân sách của địa phương, thay thế cho cầu Hà Tân hiện đang xuống cấp nghiêm trọng.
Theo thiết kế, công trình cầu Hà Tân sẽ được xây dựng vĩnh cửu với kết cấu cầu dầm bê tông cốt thép dự ứng lực, mố trụ bằng bê tông cốt thép, chiều dài cầu 237 m, gồm 7 nhịp dầm, mỗi nhịp dài 33 m.
Đường dẫn hai đầu cầu theo tiêu chuẩn đường cấp 5 đồng bằng, mặt cắt ngang 7,5 m, tốc độ thiết kế 40 km trên giờ, kết cấu mặt đường bê tông xi măng.
Dự kiến công trình sẽ khởi công vào cuối tháng 11 năm 2019.
Việc đầu tư xây dựng cầu Hà Tân sẽ giúp hoàn thiện hệ thống giao thông liên vùng, nối huyện Duy Xuyên với thành phố Hội An và các khu vực lân cận thuộc xã Duy Vinh.
Từ đó tạo điều kiện hoàn thiện cơ sở hạ tầng theo quy hoạch nông thôn mới, đáp ứng nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa của nhân dân, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở khu vực vùng đông của tỉnh Quảng Nam.